Nhằm chuẩn bị cho việc thực hiện các biện pháp hỗ trợ người dân gặp khó khăn do dịch COVID-19.
Các địa phương tại Thanh Hóa đang khẩn trương rà soát, phân loại 7 nhóm đối tượng thuộc diện.
Cần sự giúp đỡ do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Đây là tủ bánh mì của bà Lưu Thị Yến. Do hoàn cảnh gia đình, chồng và con trai của bà phải vào Nam mưu sinh.
Cái cảnh một mình bươn trải vốn đã lắm nhọc nhằn. Đến nay những ngày đóng cửa hàng vì dịch Covid-19.
Cuộc sống của bà Yến và cô con gái đang học cấp 3 gặp rất nhiều khó khăn.
Những người dân như bà Yến đang rất trông chờ và có hỗ trợ của chính phủ để vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Tỉnh Thanh Hóa đã yêu cầu các phường, xã khẩn trương rà soát, phân loại người lao động bị mất việc làm.
Theo 7 nhóm đối tượng dự kiến sẽ được hỗ trợ tiền mặt. Khi bà con đến đây thì sẽ có đối tượng là không.
nhóm đối tượng dự kiến sẽ được hỗ trợ tiền mặt
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Thanh Hóa cho biết, hiện nay tỉnh đã hoàn thành thống kê 3 nhóm đối tượng chính sách.
Bốn nhóm đối tượng còn lại dự kiến sẽ được hỗ trợ theo nghị quyết 42.
Hiện đang chờ số liệu.

nhóm đối tượng dự kiến sẽ được hỗ trợ theo nghị quyết bốn mươi hai